Để giảm ùn tắc giao thông, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Quốc hội bổ sung và ban hành luật phí, lệ phí, mức phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải khi lưu hành của phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ủn tắc giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cùng thống nhất kiến nghị Quốc hội bổ sung và ban hành luật phí, lệ phí mức phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải khi lưu hành các phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ủn tắc giao thông.
Quản lý xe đạp điện tương tự như xe máy, quy định chủ xe ô tô phải lắp đặt thiết bị thu phí tự động.
Và mở tài khoản để phục vụ công tác thu phí và xử lý vi phạm.
Mục tiêu cơ bản của việc áp dụng phí chống ùn tắc không phải là số tiền thu được từ người dân.
Mà là biện pháp nhằm kiểm soát tình hình giao thông tại các khu vực đông đúc vào giờ cao điểm.